Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến thông tin nhiều người dân bị nhiễm HIV trên địa bàn xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Hôm nay đoàn công tác của Cục Phòng chống HIV/AIDS và Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế đã tới thăm hỏi.
Động viên một số người dân nắm bắt tình hình thực tế trên địa bàn xã và làm việc với tỉnh Phú Thọ.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 2 đến tháng 6 năm 2018, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ xác định có 2 trường hợp tử vong do AIDS.
Có địa chỉ ở khu Triềng, xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn.
Cũng trong khoảng thời gian này, tại xã Kim Thượng ghi nhận thêm 4 trường hợp nhiễm HIV mới phát hiện.
Tiếp tục sàng lọc 490 người ở 8 khu dân cư của xã Kim Thượng.
Kết quả cho thấy 42 trên 490 mẫu khẳng định dương tính với HIV ở xã Kim Thượng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Cục Phòng chống HIV/AIDS cho rằng.
Trong số 42 trường hợp được phát hiện dương tính với HIV, có nhiều trường hợp đã mắc bệnh từ lâu.
Hiện tỉnh Phú Thọ đang đề nghị.
Chuyên gia Bộ Y tế về làm việc, nghiên cứu đánh giá và tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.